Vào tối ngày 4 tháng 4 năm 2018, Nghĩa cùng một nhóm bạn đến quán karaoke Quốc Quỳnh.
Tại thị trấn Dương Đông, huyện Phú Quốc để hát karaoke và ăn nhậu.
Ba giờ cùng ngày, Nghĩa đi ra ngoài thì đụng vào nhân viên quán karaoke là anh Thái Văn Thuần.
Bực tức vì không được xin lỗi, Nghĩa đã lấy cây dao giấu trong người đâm Thuần nhiều nhát khiến nạn nhân tử vong.
Liên quan đến vụ việc ba người trong một gia đình thương vong.
Đến tối ngày hôm qua, Công an tỉnh Bình Dương vẫn đang phong tỏa hiện trường để điều tra vụ việc.
Sự việc xảy ra tại một tiệm cầm đồ toàn cầu, xã Tân Vĩnh Hiệp, thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Thấy nhiều biểu hiện bất thường, lực lượng chức năng cùng người dân đã phá cửa.
Thì phát hiện cặp vợ chồng quê Thanh Hóa cùng con nhỏ 8 tuổi nằm bất động.
Trên miệng xùi nhiều bọt trắng, nghi do uống thuốc tự tử.
Cả ba được đưa đi cấp cứu nhưng người vợ cùng con gái đã tử vong.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Nghĩ rằng cha mẹ bạn gái ngăn cản mối quan hệ tình cảm và đang làm bùa phép hại mình.
Nguyễn Phú Đức chú huyện Trợ Lách, tỉnh Bến Tre đã ra tay sát hại.
Tòa nhân dân tỉnh Bến Tre vừa mở phiên tòa lưu động xét xử sơ thẩm bị cáo Nguyễn Phú Đức về tội giết người.
Vào chiều ngày 1 tháng 8 năm 2016, Đức mang theo hung khí đến nhà bạn gái là chị Nguyễn Thị Mỹ Tú.
Sát hại mẹ ruột của chị Tú.
Ông Nguyễn Văn Lình là cha của chị Tú chạy vào nhà ông Lê Văn Trừ là hàng xóm để trốn.
Thì đối tượng tiếp tục đuổi theo.
Thấy ông Trừ đang ngồi trong nhà, đối tượng đã dùng dao chém nhiều nhát khiến nạn nhân tử vong.
Rồi tiếp tục truy sát ông Lình nhưng đã bị người dân cùng lực lượng chức năng khống chế.
Tòa nhân dân tỉnh Bến Tre tuyên phạt Nguyễn Phú Đức mức án tử hình.
Và buộc bồi thường cho gia đình hai nạn nhân số tiền trên 210 triệu đồng.
Đối tượng Phan Hữu Cẩn, chú huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên.
Tỉnh An Giang ra quyết định tạm giữ hình sự.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Ngày 23 tháng 4, Phan Hữu Cần bị đội đặc nhiệm công an thành phố Long Xuyên phát hiện.
Thu giữ trên người và trong xe 44 đoạn ống nhựa bên trong có chứa ma túy.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai mua ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh đem xuống An Giang thì bị bắt quả tang.
Chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Vaccine 5 trong 1 Combifi sẽ được triển khai tiêm trên toàn quốc vào tháng 8 tới.
Tức là lùi thêm 2 tháng so với dự kiến.
Trước mắt, vaccine Combifi sẽ được triển khai trên quy mô nhỏ ở 4 tỉnh là Hà Nam, Bình Định.
Con Tum, Đồng Tháp vào tháng 6 tới, sau đó đến tháng 8 mới triển khai rộng rãi trên toàn quốc.
Nguyên nhân lùi thời gian đưa Combifi và tiêm chủng mở rộng là để bên cung ứng vaccine.
Có đủ thời gian dán nhãn, làm các thủ tục hành chính, thủ tục thông quan.
Bên cạnh đó, Việt Nam cũng có thêm thời gian để kiểm định kỹ lưỡng loại vaccine mới này.
Như vậy, từ nay đến tháng 8 năm 2018, vaccine Quinvaxem vẫn được sử dụng.
Để tiêm miễn phí cho trẻ dưới 1 tuổi tại nước ta.
Vào chiều ngày 24 tháng 4, trận mưa lớn kéo dài khoảng 2 tiếng đồng hồ trên địa bàn.
Thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, mang theo lượng lớn rác thải từ phía thượng nguồn đổ về Hồ Xuân Hương.
Chiều 24 tháng 4, quanh bờ hồ Xuân Hương, rác thải nông nghiệp từ thượng nguồn.
Theo nước mưa từ những ngày qua tràn về gây ra cảnh ô nhiễm nghiêm trọng.
Nhiều nhất là các loại vỏ thuốc bảo vệ thực vật, xốp giá thể ươm cây giống.
Biến Hồ Xuân Hương trở thành túi rác sau mỗi trận mưa. Đến đây bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng cũng xin được kết thúc. Mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi những chương trình của ANTV.